Ngày 24 tháng 4, Tòa án Nhân dân huyện Vân Canh, tỉnh Bình Định mở phiên tòa sơ thẩm tuyên phạt 18 tháng tù đối với bị cáo Nguyễn Văn Thiện, 37 tuổi.
Trú tại thị trấn Vân Canh, huyện Vân Canh về tội chống người thi hành công vụ, theo khoản 1 điều 330 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2015.
Khoảng 7 giờ 30 phút ngày 11 tháng 4 năm 2020, tổ kiểm tra về công tác phòng chống dịch COVID-19 của thị trấn Vân Canh kiểm tra và nhắc nhở quán cà phê do Thiện làm chủ.
Chấp hành nghiêm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ khi có thấy nhiều người tụ tập tại đây.
Nhưng Thiện không những không chấp hành mà còn lăng mạ rồi cầm dao đuổi đánh các thành viên trong đoàn kiểm tra.
Trong lúc lập biên bản, Thiện dùng ghế nhựa đánh ông Võ Thành Long, công an viên, trúng tay gây thương tích.
Nhận được tin, lực lượng công an huyện Vân Canh đã đến hiện trường, khống chế và bắt giữ Thiện đưa về trụ sở làm việc.
Tại phiên tòa sơ thẩm, Thiện đã thừa nhận mọi hành vi vi phạm tội của mình.